Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự 10 đối tượng.
Trong một đường dây hoạt động ghi số đề quy mô lớn ở huyện Lắc để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vào tối ngày 26 tháng 5, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt quả tang các đối tượng đang hoạt động ghi số đề.
Với quy mô lớn, thu giữ gần 1 tỷ đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua điều tra, mỗi ngày đường dây này tổ chức giao dịch ghi số đề với số tiền trên 200 triệu đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra làm rõ vai trò của các đối tượng khác có liên quan trong đường dây này.